Thưa quý vị, bắt đầu từ 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay thì tuyến đường Nguyễn Trãi, Hà Nội sẽ tiến hành phân làn bằng đường giải phân cách cứng.
Để phục vụ cho việc phân làn phương tiện tách riêng làn xe máy và ô tô trên tuyến đường Nguyễn Trãi, đoạn ngã tư Sở Khuất Duy Tiến thuộc địa bàn quận Thanh Xuân.
Vào tối ngày hôm qua, các đơn vị thuộc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tiến hành lắp đặt và dựng giải phân cách trên tuyến đường này.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Thưa quý vị, hiện tại thì các đơn vị đang tiến hành triển khai việc lắp đặt hệ thống giải phân cách cứng trên tuyến đường Nguyễn Trãi.
Lực lượng chức năng thì cũng đã có mặt tại đây để đảm bảo an toàn cho các phương tiện di chuyển cũng như đảm bảo tiến độ.
Đường Nguyễn Trãi đoạn từ ngã tư Sở đến hầm chui Thanh Xuân sẽ được tổ chức phân làn phương tiện theo hướng hai làn sát vỉa hè.
Dành cho xe máy, xe thô sơ, xe buýt được hoạt động, xe ô tô được phép hoạt động tại 3-4 làn sắt giải phân cách.
Các làn phương tiện được phân cách bằng giải phân cách cứng, mũi tên phản quang, trụ chống va xô bằng lốp, hàng rào di động.
Kết hợp điều chỉnh hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Lực lượng chức năng sẽ phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội có mặt để điều tiết giao thông, hướng dẫn người dân di chuyển trên tuyến đường này.
Đây là tuyến đường đầu tiên ở Hà Nội thực hiện thí điểm tách làn riêng cho các loại phương tiện.
Hoạt động này được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức thí điểm điều chỉnh.
Trong thời gian một tháng, từ mùng 6 tháng 8 đến mùng 6 tháng 9.
Việc tách làn riêng biệt được kỳ vọng sẽ giảm ùn tắc, giảm xung đột giữa các loại phương tiện, giảm rủi ro tai nạn giao thông trên tuyến đường này.